Thưa quý vị, để có tiền sử dụng ma túy, hai anh em ruột là Trần Bá Hoàng và Trần Bá Lực.
Chú tại xã Hàm Cường, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Đã gây ra một vụ cướp táo tợn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận bắt giữ.
Hai đối tượng này đã sử dụng kiếm tự tạo, gậy ba khúc gây ra vụ cướp táo tợn vào lúc 22 h ngày 12 tháng 1.
Trên quốc lộ 1A, đoạn qua xã Hàm Mỹ, huyện Hàm Thuận Nam, nạn nhân là Huỳnh Nhật Hoàng.
Trú tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa cho biết, vào thời điểm trên.
Anh bị hai thanh niên dùng roi điện chích vào cổ, cầm hung khí truy đuổi và cướp xe máy.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an huyện Hàm Thuận Nam đã khẩn trương điều tra.
Xác minh, xác định đối tượng và tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng cướp xe máy táo tợn trên.
Công an huyện Hàm Thuận Nam cũng tiến hành bắt khẩn cấp Lê Hoài Thanh, chú tại xã Hàm Cường.
Là đối tượng tiêu thụ xe máy mà hai đối tượng Hoàng và Lực cướp của anh Huỳnh Nhật Hoàng.